Hiệu quả năng lượng là xu hướng mới có rất nhiều cơ hội để phát triển.
Thông tin từ hội thảo Kỹ sư tương lai 2020, cơ hội việc làm lĩnh vực hiệu quả năng lượng hậu COVID-19.
Cho thấy đây là lĩnh vực tạo ra cơ hội lớn về việc làm cho sinh viên ngành kỹ thuật.
Tại Việt Nam, vấn đề hiệu quả năng lượng xuất hiện ở nhiều ngành nghề lĩnh vực.
Phổ biến nhất là ngành công nghiệp, lĩnh vực giao thông và khu vực dân dụng.
Do vậy, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đáp ứng yêu cầu trong nước và hướng tới xuất khẩu.
Là yêu cầu được đặt ra trong chiến lược phát triển năng lượng quốc gia.
Tại hội thảo, các trường đại học có các khoa đào tạo về kỹ thuật như Đại học Xây dựng.
Đại học Bách khoa Đại học Đà Nẵng, Đại học Văn Lang đều khẳng định.
Cơ hội có việc làm của sinh viên sau khi tốt nghiệp là rất cao.
Đơn cử như trường Văn Lang, 100% sinh viên khoa kỹ thuật nhiệt có việc làm trước khi tốt nghiệp.
Tuy nhiên, dịch Covid-19 đã khiến cho yêu cầu về phương thức đào tạo của nhà trường phải có những thay đổi.
Yêu cầu thực tế với sinh viên ra trường cũng đề cao hơn với những kiến thức về lĩnh vực công nghệ thông tin và trí tuệ nhân tạo.